Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 7 tháng 4, đoàn công tác Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội do Thiếu tướng Lê Tân Tới.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban làm trưởng đoàn đã đến thăm và chúc Tết Hội Đoàn kết Sư sãi yêu nước tỉnh Cà Mau nhân dịp Tết Chôl Chnăm Thmây.
Thư ủy quyền của Chủ tịch Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh Thiếu tướng Lê Tấn Tới gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Đến toàn thể các vị sư sãi, tăng ni Phật tử cùng bà con đồng bào dân tộc Khmer tại tỉnh Cà Mau đón Tết cổ truyền đoàn kết, an lành và vui tươi.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới nhấn mạnh, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn do dịch bệnh COVID-19, nhưng với sự chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự đồng lòng của nhân dân, nước ta đã vượt qua khó khăn, quốc phòng an ninh được đảm bảo.
Ghi nhận và biểu dương những đóng góp của Hội đoàn kết sư sãi yêu nước, của Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Cà Mau.
Thiếu tướng Lê Tấn Tới mong muốn trong thời gian sắp tới, các tăng ni Phật tử, bà con đồng bào dân tộc Khmer phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết.
Tăng gia sản xuất, góp phần đảm bảo an ninh trật tự của tỉnh nhà.
Nhân chuyến làm việc, Thiếu tướng Lê Tấn Tới và đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà gia đình đồng chí Nguyễn Thanh, tức Tư Thanh.
Nguyên giám đốc công an tỉnh Cà Mau, hiện đang sinh sống tại khóm 2, phường 1, thành phố Cà Mau.
Thưa quý vị.
Lấy công tác phòng cháy là chính, chiến lược cơ bản lâu dài, chữa cháy là trọng tâm thường xuyên và cấp bách.
Đây là ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi kiểm tra và làm việc với Công an tỉnh Thanh Hóa vào chiều ngày 6 tháng 4.
Về kết quả thực hiện đợt cao điểm tuyên truyền kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Kết luận buổi kiểm tra, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận đánh giá cao những kết quả Công an tỉnh Thanh Hóa đạt được.
Đồng thời làm rõ một số vấn đề còn tồn tại, hạn chế liên quan đến công tác phòng cháy chữa cháy.
Khu dân cư, gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục thực hiện tốt công tác tham mưu tỉnh ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành cơ chế chính sách, lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy nói chung.
Phòng cháy chữa cháy khu dân cư, gia đình, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh nói riêng.
Trong đó lấy công tác phòng cháy là chính, chiến lược cơ bản lâu dài và chữa cháy là trọng tâm, thường xuyên và cấp bách.
Huy động các cấp ngành, cả hệ thống chính trị, người dân tham gia phòng cháy chữa cháy theo phương châm 4 tại chỗ.
Gắn trách nhiệm cụ thể đối với người đứng đầu cấp ủy Đảng, chính quyền, cơ quan, đơn vị, ra soát, tổng hợp, nhân rộng mô hình, cách làm hay.
Bảo đảm đi vào thực chất và có giao chỉ tiêu cụ thể, từ đó ngăn chặn, phòng ngừa, giảm thấp nhất số vụ và thiệt hại về người, tài sản do cháy nổ gây ra.
Trong chương trình công tác, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn công tác đã trực tiếp đi kiểm tra thực tế công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà để ở kết hợp sản xuất kinh doanh tại thành phố Thanh Hóa, thị xã Bỉm Sơn và huyện Hà Trung.
Chiều nay tại Hà Nội, Đảng ủy Cục Hậu cần và Đảng ủy Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an tổ chức hội nghị học tập quán triệt triển khai thực hiện kết luận.
Quy định của hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 trong hai đảng bộ.
Tại hội nghị, các cán bộ đảng viên thuộc hai đảng bộ được nghe đồng chí Nguyễn Đức Hà.
Giảng viên cao cấp Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, nguyên vụ trưởng vụ cơ sở Đảng, Ban Tổ chức Trung ương.
Truyền đạt những nội dung cốt lõi, những điểm mới về thực hiện kết luận số 21 ngày 25 tháng 10 năm 2021 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Trên cơ sở đó, tạo sự chuyển biến rõ rệt về nhận thức, thống nhất ý chí và hành động trong toàn Đảng bộ.
Góp phần xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, tổ chức và cán bộ.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Uốn nắn những nhận thức lệch lạc, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, cụ thể là Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Không ít đại án tham nhũng, các vụ án kinh tế lớn đã được điều tra khám phá.
Được nhân dân cả nước ủng hộ, tin tưởng tuyệt đối vào quyết tâm của Đảng và Nhà nước ta trong công cuộc phòng chống tham nhũng và tiêu cực.
Và lực lượng công an nhân dân luôn là một trong những lực lượng nòng cốt phát huy tinh thần chủ động quyết liệt của mình.
Trong cuộc chiến với tội phạm tham nhũng, các vi phạm về kinh tế.
Tháng 12 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Đối với một số cá nhân tại công ty Việt Á với nhiều tội danh.
Trong đó có vi phạm nâng khống giá bộ kit xét nghiệm COVID-19 và đưa hối lộ.
Liên tiếp trong những ngày tháng 12, cơ quan điều tra Bộ Công an đã điều tra, khám phá, khởi tố nhiều cán bộ tại CDC một số địa phương.
Đồng thời tiếp tục khẩn trương tiến hành điều tra mở rộng.
Cũng trong tháng 12 năm 2021, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đã đưa vụ án này vào diện theo dõi chỉ đạo.
Đến thời điểm hiện tại, với sự nỗ lực không ngừng nghỉ, tinh thần chủ động, quyết liệt.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ những hành vi và các cá nhân vi phạm, tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, được nhân dân đồng tình ủng hộ.
Một cái đại án lớn như là cái vụ Việt Á, trong vòng rất ngắn thôi, chúng ta đã làm gần như toàn bộ một cái vụ đại án như vậy.
Liên quan 63 tỉnh thành chứ không phải không ạ. Rất nhiều cơ quan ở trung ương và trong thành trong vòng 2-3 tháng, lực lượng công an về cơ bản đã thụ lý xong vụ án.
Thì tôi muốn nói là cái luật năm sau đại ba.
Đã vào cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm với một tinh thần mới, quyết tâm hơn, quyết liệt hơn, nhanh chóng hơn.
Vụ Việt Á, tôi gọi tắt như vậy, đụng chạm đến sinh mệnh, số phận của toàn dân.
Nếu không có lực lượng công an nhân dân trực tiếp là lực lượng điều tra phá án.
Đây chỉ là một trong những vụ án lớn được cơ quan công an điều tra khám phá thời gian gần đây.
Mới đây nhất, vụ thao túng thị trường chứng khoán của Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC hay Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng bị khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đều là những đại án kinh tế lớn được lực lượng công an khẩn trương điều tra khám phá.
Thì tôi thấy là cái quyết tâm chính trị của công an dân, mà sự chỉ đạo trực tiếp của Đảng ủy Công an Bộ chí Bộ trưởng, đúng với tinh thần chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, tức là không có vùng cấm.
Cuộc đấu tranh này không ngưng nghỉ và làm quyết liệt.
Điều thứ nhất tôi cảm nhận rằng là cái tinh thần quyết tâm chống tham nhũng, góp phần vào xây dựng Đảng của lực lượng công an chúng ta là sau đại hội 13.
Tinh thần quyết liệt hơn, nhanh chóng hơn, khẩn trương hơn và hoàn toàn có hiệu quả.
Không có lực lượng điều tra của Công an Nhân dân, chúng ta sẽ không thể nào đạt được kết quả mong muốn trong đại cuộc phòng chống tiêu cực, tham nhũng, lãng phí.
Và điều đó ảnh hưởng trực tiếp đến sức mạnh quốc gia.
qua đó nữ công an nhân dân tự khẳng định mình vị thế chức năng xứng đáng là một trong hai cánh tay bảo vệ đảng
Nhân dân tự khẳng định mình vị thế, chức năng xứng đáng là một.

Đến thời điểm hiện tại, cơ quan điều tra của Bộ Công an đang tiếp tục đẩy mạnh, mở rộng các vụ đại án kinh tế tham nhũng.
Đặc biệt là những vụ án trong diện theo dõi của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Góp phần xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đảm bảo an ninh kinh tế, góp phần hiệu quả trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
góp phần xử lý nghiêm các hành vi vi phạm đảm bảo an ninh kinh tế góp phần hiệu quả trong câu cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước
Chiến sĩ thuộc cụm thi đua số 4, khối các đơn vị trực thuộc bộ đã tham gia hiến máu tình nguyện nhân ngày toàn dân hiến máu tình nguyện ngày.
7 tháng 4. Cụm thi đua số 4 đã xây dựng kế hoạch phát động chương trình hiến máu tình nguyện giọt máu.
Nghĩa tình năm 2022 với chủ đề Hiến máu cứu người, đừng ngại Covid-19, kêu gọi toàn bộ chiến sĩ trong các đơn vị trong cụm thi đua.
Đây là hoạt động ý nghĩa, thiết thực, thể hiện tinh thần vì nhân dân phục vụ, góp phần vào sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe của nhân dân vì sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, thay vì phải đến các cơ quan giải quyết hành chính như trước đây, thì giờ người dân đã dễ dàng thực hiện tại bất kỳ đâu thông qua việc sử dụng các dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và để tạo thuận lợi nhất cũng như là để nhiều người dân biết và sử dụng hình thức mới này.
Sáng ngày hôm nay, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đã phối hợp với Công an thành phố Hà Nội triển khai mô hình điểm dịch vụ công trực tuyến tại tổ dân phố.
Đây là một trong ba điểm được triển khai xây dựng thí điểm mô hình dịch vụ công trực tuyến tại phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Tại các điểm, hệ thống máy tính được kết nối nhằm phục vụ nhu cầu giải quyết các thủ tục hành chính của người dân thông qua việc sử dụng dịch vụ công trực tuyến như thế này.
Những người lớn tuổi như ông Thành cảm thấy hài lòng vì giờ đây chỉ cần ngồi một chỗ, thao tác trên máy tính, các thông tin thủ tục cần thiết. Điều này đã tiết kiệm được công sức cũng như thời gian đi lại.
Chúng tôi có thể ngồi tại chỗ để chúng tôi khai báo tất cả các thủ tục hành chính cần thiết đến với theo cái nhu cầu và cái công việc của người dân.
Mà đặc biệt bây giờ là triển khai tận tổ dân phố này thì chúng tôi là càng gần, tức là rất là thuận lợi.
Người dân khi đến điểm dịch vụ công trực tuyến sẽ dễ dàng thực hiện các thủ tục liên quan đến cư trú như đăng ký thường trú, tạm trú, thông báo lưu trú, xác thực căn cước công dân và nhiều thủ tục khác.
Tại đây, lực lượng cảnh sát khu vực và các thành viên trong ban chỉ đạo tại mỗi tổ dân phố sẽ hướng dẫn trực tiếp cho người dân.
Chúng tôi cũng đã được tập huấn qua cái hướng dẫn về các cái sử dụng cái dịch vụ công và khi người dân đến thì chúng tôi sẽ tổ chức có người hướng dẫn để thực hiện trên hệ thống máy tính.
Tập trung triển khai hoàn thành các nhiệm vụ của đề án 06 trên địa bàn quận một cách sớm nhất và hiệu quả nhất.
Việc xây dựng mô hình điểm dịch vụ công trực tuyến ngay tại khu dân cư, tổ dân phố là bước cụ thể hóa việc triển khai đề án 06 của chính phủ vào thực tiễn.
Để người dân và doanh nghiệp thụ hưởng ngay những lợi ích khi cắt giảm các khâu, quy trình thủ tục hành chính so với trước đây.
Tiến tới là sẽ gọi là liên thông về cái việc thực hiện đăng ký khai sinh, cung cấp thẻ bảo hiểm xã hội. Và.
Và đăng ký nhập sinh cùng với đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú và trợ cấp mai tăng phí, vân vân.
Rất nhiều các dịch vụ công, mục tiêu ở đây là gì? Là người dân và doanh nghiệp sẽ thực hiện các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Không phải đến trực tiếp tại cơ quan công quyền.
Sau mô hình điểm dịch vụ công trực tuyến theo đề án 06, thời gian tới Bộ Công an dự kiến sẽ đánh giá hiệu quả.
Tiến tới nhân rộng mô hình.
Và triển khai trên toàn quốc.